Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn tiến hành triệu tập ba thanh niên là Hoàng Văn Huấn, Lương Trung Thiên và Vi Hồng Quân.
Vì hành vi tụ tập đua xe lạng lách đánh võng gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Các đối tượng đã có hành vi điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không gương chiếu hậu, lạng lách đánh võng.
Thách thức treo lực lượng cảnh sát cơ động đang thực hiện nhiệm vụ, dùng điện thoại quay clip, rú ga bấm còi trên nhiều tuyến đường.
Gây mất an ninh trật tự và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Công an thành phố đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện và yêu cầu nhóm thanh niên cam kết không tái phạm.